Gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.597 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 636 951 ca.
Trong đó có 9 242 711 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao.
Trong đợt dịch này: Hà Nội 1 585 297, Tp hcm 608 337, Nghệ An 481 271, Bắc Giang 385 156 và Bình Dương.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế gạch cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3.225 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.245.528 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 594 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 462 ca, thở oxy dòng cao HFNC 62 ca.
Thở máy không xâm lấn 15 ca, thở máy xâm lấn 53 ca, ecmo 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 28 tháng 4 đến 17 h 30 phút ngày 29 tháng 4 ghi nhận một ca tử vong tại Bắc Cạn 1, trung bình.
Tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 6 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.038 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Số ca mắc mới được ghi nhận thời gian gần đây cho thấy dịch bệnh tại Việt Nam đang có những tín hiệu tích cực.
Mặc dù vậy, tại phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 4 năm 2022, nhắc lại đợt bùng phát dịch lần thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành không được lơ là chủ quan.
Dù dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ, tuy dịch bệnh được kiểm soát nhưng vẫn tiềm ẩn những nguy cơ, do đó có thể xuất hiện những biến chủng mới trên thế giới.
Các cấp các ngành quyết liệt triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, thúc đẩy giải ngân đầu tư công, triển khai các nghị quyết của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng, an ninh vùng Trung Du và miền Bắc Bộ, vùng đồng bằng sông Cửu Long, quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được phê duyệt.
Thủ tướng nêu rõ, qua các báo cáo, tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp, lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường, an ninh, quốc phòng, đối ngoại, hội nhập.

Biệt ASEAN Hoa Kỳ SEA Games 31. Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tiếp nối đà phát triển của quý 1, tình hình tháng 4 tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực, các cân đối lớn được đảm bảo và có dư, thu đủ chi, xuất đủ nhập, làm đủ ăn, điện và lao động đủ.
Nhiều lĩnh vực đạt mức tốt hơn cả những năm trước đại dịch.
Công tác an sinh xã hội, các hoạt động chăm lo đối tượng chính sách, người nghèo được triển khai tích cực, chú đáo, hiệu quả, tiết kiệm, trong đó có các gói hỗ trợ do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Các chính sách hỗ trợ người dân thiếu đói giáp hạt tiếp tục được thực hiện.
Các hoạt động vui chơi giải trí, văn hóa nghệ thuật từng bước được phục hồi trở lại.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, quốc phòng an ninh được giữ vững, đối ngoại được đẩy mạnh.
Hy vọng với những chỉ đạo sát sao của Thủ tướng cũng như các cơ quan chức năng, Việt Nam sẽ hồi phục nhanh chóng sau đại dịch.
Sau làn sóng dịch bệnh bất ngờ thời gian vừa qua, Hà Nội đang dần hồi phục và lấy lại nhịp sống bình thường, kéo theo tình trạng tắc đường trở lại.
Không chỉ giờ cao điểm, nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài cả ngày khi Hà Nội chuyển trạng thái bình thường mới sau đại dịch Covid-19.
Đường Trần Phú cắt qua phố Chiến Thắng nhiều năm qua luôn xảy ra tình trạng ùn ứ phương tiện.
Khiến việc di chuyển của người dân từ quận Hà Đông hướng vào nội đô khó khăn giờ cao điểm.
Một góc của đường Trường Trinh lúc 7 giờ 15 phút, hàng trăm xe máy chậm rãi di chuyển qua cửa hầm đi bộ.
Còn tại đường Nguyễn Trãi, nhiều người tìm cách leo lên vỉa hè.
Một người phụ nữ dắt con nhỏ đi học phải len lỏi qua rừng phương tiện đang nối đuôi nhau trên vỉa hè.
Tình trạng ách tắc giao thông chỉ khiến cho người tham gia giao thông bực bội, mà những em nhỏ ngồi sau tay lái của cha mẹ cũng mệt mỏi.
Chờ đợi thoát khỏi đoạn đường ách tắc quá lâu, những đứa trẻ ngủ gục trên tay lái xe máy khi di chuyển trên phố Tây Sơn.
Đường Tố Hữu, đoạn cắt qua đường vành đai 3 đang thi công hầm.
Một phần đường quây tôn để thi công nên tình trạng ùn tắc diễn ra thường xuyên.
Dòng xe nối đuôi nhau di chuyển trên đường Hồ Tùng Mậu sáng 29 tháng 4.
Anh Nam, một tài xế chuyên lái xe du lịch cho biết, khá áp lực khi phải di chuyển vào giờ cao điểm.
Dù đi sớm nhưng nhiều hôm vẫn phải xin lỗi khách do tới đón trễ.
Đường Nguyễn Trãi lúc 19 giờ, ô tô và xe máy di chuyển không theo làn đường.
Thiếu tá Trần Quang Trình, Phó đội trưởng Cảnh sát Giao thông số 6 cho biết.
Các tuyến đường lớn như Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng, Xuân Thủy, Trần Duy Hưng đều quá tải vào giờ cao điểm từ khi học sinh, sinh viên quay lại trường học.
Ông Trinh nói, từ 6 giờ 45 phút, lượng xe hợp đồng đưa đón học sinh tăng đột biến là nguyên nhân gây ra ủn tắc.
Bên cạnh việc lực lượng xe tham gia giao thông tăng lên, thì ý thức của người điều khiển phương tiện cũng là một phần lý do gây ủn tắc.
Nếu mỗi người chấp nhận chậm lại một vài phút để luồng giao thông không bị cản trở, không lấn làn, chen ngang vượt ẩu, thì tình trạng ùn tắc sẽ phần nào được cải thiện.
Không thể phủ nhận, việc tiêm vaccine COVID-19 đã cho thấy rõ những hiệu quả của nó sau làn sóng dịch vừa qua.
Theo các chuyên gia, để có tỷ lệ tiêm vaccine cao như hiện nay, Chính phủ, Bộ Y tế đã tích cực tìm nguồn cung, đặt mua hàng chục triệu liều vaccine COVID-19, đưa về nước triển khai tiêm miễn phí cho người dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, cố vấn cao cấp của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam nhận xét.
Những ngày đầu khi Việt Nam triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19, ít ai nghĩ sau hơn một năm, nước ta lại có tốc độ phủ vaccine nhanh đến vậy.
Theo ông Phu, nước ta tiêm vaccine COVID-19 chậm hơn một số nước vì chưa sản xuất được vaccine, cũng như thời kỳ đầu dịch chưa bùng phát, nhưng hiện đã nằm trong top đầu các nước đạt tỷ lệ cao.
Ông Phu nhấn mạnh, chúng ta đã đạt được thành tựu lớn về tiêm vaccine phòng COVID-19, nhờ đó đã chuyển từ cầm đoàn đi lại sang thích ứng an toàn, kiểm soát được rủi ro, vừa kiểm soát dịch có hiệu quả, vừa phát triển được kinh tế.
Hơn một năm về trước, đại dịch COVID-19 trở nên phức tạp và lan rộng trên toàn thế giới. Số ca mắc tại Việt Nam tăng lên khiến người dân lo lắng.
Khi đó, được tiêm sớm vaccine phòng COVID-19 là ước mơ của mỗi người Việt Nam, đặc biệt là người già có bệnh mãn tính.
Cuối tháng 2 năm 2021, giữa lúc nhiều quốc gia trên thế giới đang trong cuộc đua giành quyền mua vaccine, lô vaccine COVID-19 đầu tiên về đến sân bay Tân Sơn Nhất đưa Việt Nam trở thành một trong những quốc gia châu Á đầu tiên tiếp cận loại vaccine này.
Liên tiếp nhiều tháng sau, các chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, các tỉnh thành trên toàn quốc được đẩy mạnh.
Sự nỗ lực không ngừng của chính phủ và Bộ Y tế.
Cùng đơn vị y tế cả nước giúp hàng chục triệu mũi tiêm an toàn được thực hiện cho người dân, nhất là người cao tuổi, người mắc bệnh nền, đưa Việt Nam sớm trở về trạng thái bình thường mới.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Dương Anh Tuấn, khoa cấp cứu hồi sức chống độc Bệnh viện Phổi Hải Phòng nhận xét, sau đợt dịch thứ tư ở thành phố Hồ Chí Minh và bùng dịch ở miền Bắc, nhờ chính sách phủ vaccine của chính phủ mà có thể nói là giúp giảm tỷ lệ tử vong xuống rất nhiều.
Để duy trì thành quả chống dịch, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Huấn, giảng viên bộ môn nhi trường Đại học Tân Tạo, công tác tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 nhấn mạnh.
Dù được tiêm vaccine đầy đủ, người dân vẫn không nên chủ quan, phải tuân thủ 5K và làm theo các hướng dẫn, khuyến cáo của Bộ Y tế.
Xin được chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về dịch bệnh trên thế giới.
Mới đây, nghiên cứu vừa công bố trên tạp chí khoa học Nature, dẫn đầu từ Đại học Yale của Mỹ, đã phát hiện ra SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm trực tiếp vào các tế bào miễn dịch của con người, chứ không chỉ các tế bào biểu mô lót phổi như các phát hiện trước đây.
Phát hiện mới đã giải thích được tình trạng các thể viêm của cơ thể khi nhận thấy các tế bào bị bệnh này đã sản xuất và giải phóng ồ ạt các cytokine.
Cytokine khiến tế bào miễn dịch đang mang SARS-CoV-2 nhanh chóng tự sát trong nỗ lực loại bỏ nhiễm trùng, nhưng đồng thời cũng thu hút nhiều tế bào viêm phổi hơn từ máu, tạo ra một vòng luẩn quẩn khiến bệnh nhân bị viêm phổi nặng.
Giáo sư miễn dịch học Richard Flavel từ Viện Y khoa Howard Hughes, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, nó như là một hệ thống phát sóng, nhưng trong trường hợp này, thông điệp có thể gây tử vong.
Theo Medical Express, bước nghiên cứu trên chuột đã tìm ra một cách giải quyết, chặn một con đường lây nhiễm gọi là NLPR3.
Điều này không giúp các tế bào miễn dịch không bị nhiễm bệnh, nhưng khiến chúng không còn gây viêm được nữa, từ đó giảm bớt tác hại của cơn nổi loạn hệ miễn dịch.
Quá trình chặn NLPR3 có thể khiến giải phóng nhiều virus hơn bởi trói phần nào hệ miễn dịch. Tuy nhiên, điều này có thể được giải quyết bằng cách phối hợp với các thuốc kháng virus sẵn có.
Theo giáo sư Flavel, dù chưa có thuốc được chấp thuận nào dùng để chặn NLPR3 trên thị trường, nhưng một số công ty dược phẩm và công nghệ sinh học đang phát triển chúng.
Những nghiên cứu giúp chỉ ra hướng giải quyết cho những ca bệnh nặng như thế này hiện đang được chú trọng ở nhiều quốc gia, bởi trận chiến chống COVID-19 của thế giới đang có xu hướng chuyển dịch từ phòng bệnh cho cộng đồng sang tập trung ngăn ngừa bệnh nặng và tử vong ở một số đối tượng nhất định.
Trong bối cảnh chủng Omicron và các dòng phụ ngày một xuất hiện, thoát miễn dịch lây lan nhanh nhưng độc lực thấp, chủ yếu nguy hiểm ở đối tượng nguy cơ.
Phát hiện mới đem đến hy vọng ngăn chặn hiệu quả một trong những biến chứng nghiêm trọng nhất trong bệnh COVID-19, như xác định được tận gốc hành trình bí ẩn mà SARS-CoV-2 đã bủa vây hệ miễn dịch.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, có một loại bệnh bí ẩn đang khiến rất nhiều người quan tâm.
Theo đó, giới chức y tế bày tỏ mối quan ngại trước sự gia tăng của các ca mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em và hiện đang nỗ lực giải mã căn bệnh nguy hiểm này.
Nguyên nhân gây bệnh là gì và có những triệu chứng nào ở trẻ em mà các bậc phụ huynh cần lưu ý? Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Hiện đã có hơn 170 trẻ em chủ yếu ở Anh mắc bệnh viêm gan bí ẩn không rõ nguyên nhân, trong đó đã có một trẻ tử vong và 17 trẻ cần được ghép gan.
Căn bệnh đã lan ra hơn 10 quốc gia, với trường hợp đầu tiên được ghi nhận tại châu Á là Nhật Bản.
Viêm gan siêu vi thường do virus viêm gan A, B, C, D hoặc là E gây ra, nhưng các dấu hiệu của những loại virus này vẫn chưa xuất hiện trong các trường hợp viêm gan nặng.
Ở trẻ gần đây. Các chuyên gia y tế đưa ra giả thuyết về mối liên hệ giữa bệnh viêm gan này với virus adenovirus.
Các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm đã phát hiện một số trẻ nhiễm adenovirus 41. Tuy nhiên, adenovirus dường như không giải thích đầy đủ cho tất cả các trường hợp mới xuất hiện.
WHO cho biết, mặc dù adenovirus là một giả thuyết có thể xảy ra, nhưng các cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành để tìm tác nhân gây bệnh.
Cơ quan an ninh y tế Anh UKHSA đã bác bỏ giả thuyết liên quan đến tác dụng phụ của vaccine COVID-19.
Bởi phần lớn bệnh nhi đều chưa được chủng ngừa.
Như vậy hiện tại nguyên nhân chính xác gây ra viêm gan nặng ở trẻ em vẫn chưa được xác định.
Các nhà khoa học đang thu thập các báo cáo về căn bệnh và tiếp tục điều tra nguyên nhân cụ thể.
Tiến sĩ Meera Chand, giám đốc phụ trách các bệnh nhiễm trùng mới nổi và lâm sàng tại UKHSA.
Đã khuyến cáo các bậc cha mẹ nên cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan, bao gồm cả vàng da.
Bà cho biết rằng trẻ em có các triệu chứng nhiễm trùng đường tiêu hóa bao gồm nôn mửa và tiêu chảy nên ở nhà.
Và không trở lại trường học hoặc là nhà trẻ cho đến 48 giờ sau khi các triệu chứng chấm dứt.
Bên cạnh đó, các triệu chứng viêm gan khác cần chú ý như là vàng da hoặc là mắt, nước tiểu sẫm màu.
Phân nhạt màu và ngứa da, đau cơ và khớp.
Tiến sĩ Chan nhấn mạnh rằng các biện pháp vệ sinh thông thường như là rửa tay sạch sẽ.
Vệ sinh đường hô hấp kỹ lưỡng có thể giúp giảm sự lây lan của nhiều bệnh nhiễm trùng thông thường.
Bao gồm cả adenovirus.
Cơ quan y tế nhắc nhở mọi người nên tránh chạm tay vào mặt, miệng và giữ khoảng cách khi có thể.
Do adenovirus thường xuyên được truyền từ người này sang người khác.
Và khi chạm vào các bề mặt bị ô nhiễm, cũng như qua đường hô hấp.
Như vậy là cơ quan y tế Anh đã bác bỏ giả thuyết rằng các bệnh bí ẩn này có liên quan đến tác dụng phụ của vaccine COVID-19.
Đến thời điểm này thì câu hỏi về nguyên nhân của bệnh viêm gan này thì vẫn đang bỏ ngỏ.
Với mức độ nguy hiểm của loại bệnh mới này, hy vọng các nhà nghiên cứu sẽ sớm tìm ra nguyên nhân.
Để từ đó giảm sự lây lan và hạn chế số lượng trẻ em mắc căn bệnh này.
Trong khi các quốc gia vẫn đang nỗ lực phủ rộng vaccine COVID-19, thậm chí là tiêm các mũi tăng cường cho người dân.
thì Đan Mạch đã trở thành quốc gia đầu tiên tạm ngừng chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19.
với lý do dịch bệnh đã được kiểm soát.
CNBC dẫn thông báo của Bộ Y tế Đan Mạch ngày 28 tháng 4 cho biết, mùa xuân đã đến.
Độ phủ vaccine trong dân số Đan Mạch khá cao, dịch bệnh đã được kiểm soát.
Do vậy, Ủy ban Y tế Quốc gia quyết định tạm ngừng chiến dịch tiêm chủng COVID-19 đại trà trong mùa này.
Theo đó, người dân Đan Mạch sẽ không được hẹn tiêm từ ngày 15 tháng 5.
Song họ vẫn có thể đến các địa điểm tiêm chủng để hoàn thành nốt mũi tiêm của mình.
Đan Mạch triển khai chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19 từ rất sớm.
Ngay sau Giáng sinh năm 2020, khoảng 4,8 triệu người dân Đan Mạch được tiêm chủng.
Trong đó hơn 3,6 triệu người đã tiêm mũi tăng cường.
Ngoài ra, nhiều người Đan Mạch đã mắc COVID-19 kể từ khi biến chủng Omicron xuất hiện và trở thành biến chủng trội.
Điều này có nghĩa là tỷ lệ miễn dịch trong dân số Đan Mạch tương đối cao.
Boles Sobok, một quan chức thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Đan Mạch cho hay.
Chúng ta đã kiểm soát tốt đại dịch, tỷ lệ nhập viện ổn định và hy vọng sẽ sớm giảm xuống.
Do đó chúng ta tạm khép lại chương trình tiêm chủng.
Ông cho biết thêm, người dân vẫn có thể tiêm chủng trong mùa xuân và hè nếu muốn.
Các điểm tiêm chủng trên khắp Đan Mạch vẫn mở cửa bình thường.
Ông nhấn mạnh, việc tiêm chủng vẫn được khuyến khích với nhóm người nguy cơ cao khi mắc covid mười chín.
Chẳng hạn nhóm trên 40 tuổi, phụ nữ mang thai chưa tiêm vaccine.
Cơ quan y tế và dược phẩm Đan Mạch cho biết hiện vẫn chưa thể bỏ hoàn toàn chương trình tiêm chủng.
Chương trình có thể phải nối lại vào mùa thu khi virus tiếp tục biến đổi.
Giới chức y tế Đan Mạch tuyên bố tiếp tục theo dõi sát diễn tiến dịch bệnh.
Sẵn sàng nối lại chương trình tiêm chủng khi cần.
Trở lại với tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc, tiếp tục những biện pháp phòng dịch.
Siết chặt phạm vi lây lan của dịch bệnh, thủ đô Bắc Kinh của nước này đã đóng cửa thêm nhiều địa điểm.
Đồng thời đẩy mạnh xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng để phòng dịch bệnh bùng phát.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã phải đóng cửa nhiều phòng tập thể dục.
Trung tâm thương mại, rạp chiếu phim và các khu trung cư vào ngày 29 tháng 4.
Khi các nhà chức trách tăng cường truy vết, ngăn chặn sự bùng phát của COVID-19, theo Reuters.
Quận Triều Dương, nơi đầu tiên tiến hành xét nghiệm hàng loạt tại Bắc Kinh trong tuần này.
đã bắt đầu xét nghiệm vòng cuối cùng cho 3,5 triệu cư dân tại đây vào ngày 29 tháng 4.
Hầu hết các quận khác sẽ tiến hành xét nghiệm hàng loạt vào vòng thứ ba vào ngày 30 tháng 4 sắp tới.
Triều Dương là khu vực đang có tỷ lệ ca mắc mới lớn nhất hiện nay ở Bắc Kinh.
Khu vực này được tăng cường các biện pháp hạn chế COVID-19.
Khi chính quyền tuyên bố nhiều khu vực lân cận cũng có nguy cơ lây lan cao.
Những người đã đến địa điểm có nguy cơ đã nhận được tin nhắn yêu cầu ở lại.
Đến khi có kết quả xét nghiệm.
Tại các điểm xét nghiệm, nhân viên y tế bận rộn giữ cho những người xếp hàng.
Chờ lấy mẫu, tuân thủ quy tắc khoảng cách và đeo khẩu trang một cách nghiêm túc.
Nhiều khu trung cư bị phong tỏa khi các spa, phòng tập thể dục, rạp chiếu phim, thư viện.
Và ít nhất hai trung tâm mua sắm đã đóng cửa vào ngày 29 tháng.
Trong khi đó, nhân viên giao thông và người giao đồ ăn bị từ chối vào một số khu dân cư.
Khiến người dân khó khăn khi tiếp cận với nguồn nhu yếu phẩm cần thiết.
Công ty thương mại điện tử JD.com đã và đang nỗ lực cung cấp dịch vụ tốt nhất cho người dân Bắc Kinh.
Ông Minh Tangi, người đứng đầu một trong những trung tâm hậu cần của hãng ở ngoại ô thành phố.
Cho biết khối lượng hàng được giao đã tăng 65% kể từ 22 tháng 4.
Bưu kiện chuyển phát liên quan đến mặt hàng thực phẩm. Ông Minh cho biết, nỗ lực giao hàng đúng.
Giờ và thời gian làm việc kéo dài đã tạo ra rất nhiều áp lực cho nhân viên của chúng tôi.
Thưa quý vị, như Thủ tướng đã nhấn mạnh, chúng ta không nên lơ là các biện pháp phòng dịch.
Mặc dù dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Đặc biệt trong bối cảnh dịp nghỉ lễ sắp diễn ra, đi cùng với đó là hoạt động nghỉ ngơi du lịch của phần lớn người dân.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.